Truy tìm thông tin ông Nguyễn Thế Tạo rộng rãi.
Các trinh sát đã nhanh chóng vào cuộc, tiến hành ngay những biện pháp nghiệp vụ.
Xác minh theo nhiều hướng khác nhau.
Chiết xuất camera giao thông tại ngã tư Quang Trung, Hoàng Hoa Thám, Hoàng Văn Thụ.
Thị xã An Khê cho thấy, trưa ngày 18 tháng 1, ông Tạo điều khiển xe máy Sirius.
Mang biển kiểm soát 81C 108750, phía sau chở một thanh niên khoảng 29 đến 30 tuổi.
Di chuyển theo hướng An Khê, Cờ Rông và mất tích sau cuốc xe định mệnh đó.
Chiếc xe trên mở cửa để đón khách dọc đường thì các trinh sát ập đến khống chế bắt giữ đối tượng thành công.